Thông tin chúng tôi vừa cập nhật cách đây ít phút, tính đến 6 giờ chiều ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Cụ thể, ca bệnh số 419 là nam, 17 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hiện tại bệnh nhân đã được chuyển đi cách ly điều trị tại Trung tâm Y tế Bình Sơn, cơ sở điều trị 2, khu công nghiệp Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Và ca bệnh số 420 là nữ, 71 tuổi, ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Như vậy là cho đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam ghi nhận tổng cộng 420 ca mắc COVID-19, trong đó có 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Thưa quý vị, vào lúc 15 giờ ngày hôm nay 26 tháng 7, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 15 và đề nghị những ai đã đến trung tâm tiệc cưới For You Place.
Địa chỉ tại công viên trung tâm đường mùng 2 tháng 9 Hải Châu, thành phố Đà Nẵng trong khoảng thời gian từ 10 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút ngày 18 tháng 7 năm 2020 cần thực hiện. Liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ. Gọi điện thoại đến số 1900 988 975, cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình. Thực hiện cách ly ngay tại nhà, khai báo y tế trực tuyến tại.